Thị trường lao động và yêu cầu của xã hội và yêu cầu của hệ thống quản lý, và vì vậy thì họ có cái năng lực cạnh tranh tốt hơn. Tính đến hết năm 2016, hệ thống đảm bảo chất lượng của mạng lưới các trường đại học Đông Nam Á đã đánh giá được tổng số 220 chương trình đào tạo trình độ đại học và sau đại học tại 28 trường ở 8 quốc gia khu vực Đông Nam Á. Trong đó, Việt Nam có 61 chương trình đào tạo đại học và sau đại học được đánh giá kiểm định.
Phân tích đánh giá theo kết quả, chúng tôi thấy có một số lĩnh vực mà các trường đại học Việt Nam làm rất tốt, ví dụ như cấu trúc và nội dung của chương trình đào tạo, đánh giá sinh viên. Of the AUAQA assessment from 2007 to 2014. During this period,
Tuy nhiên, chúng tôi phát hiện ra một số lĩnh vực mà các trường đại học của Việt Nam cần phải cải thiện, như việc xây dựng chuẩn đầu ra của các chương trình đào tạo, chất lượng đội ngũ giảng viên.
Cơ chế và hệ thống mạng lưới các trường đại học.
ASEAN mang tính xuyên quốc gia, tương thích với các hệ thống đánh giá của nhiều tổ chức trên thế giới.
Chính điều này đã tạo động lực để các trường đại học của Việt Nam đẩy mạnh phong trào kiểm định chất lượng giáo dục theo chuẩn ASEAN.
Bộ tiêu chuẩn của ASEAN đưa ra tương thích với bộ tiêu chuẩn của Mỹ hay của châu Âu.
Bộ tiêu chuẩn này đã được Bộ trưởng Giáo dục các nước ASEAN thống nhất sử dụng.
Chuyển đổi tín chỉ học tập giữa các chương trình đào tạo của các trường đại học trong khu vực. Important holiday in per year in. Alright. But you know the name Tết Nguyên Đán is summer Vietnamese people an hour. Trở lại trường quay của chương trình Câu chuyện hội nhập.
Khác nhau, từ bậc đại học tới bậc thạc sĩ, bậc tiến sĩ. Thì vì vậy cho nên là chọn lọc ra thì những trường đại học nào đã có được độ tuổi tương khoảng 5 tuổi trở lên thì chắc chắn là chọn được ít nhất là 2 hoặc 3. Tôi đây tối thiểu đấy, có trường lớn hơn thì ta chọn được nhiều hơn các chương trình đào tạo đó và đủ tầm để có thể đăng ký kiểm định theo ASEAN và chắc chắn là sẽ đạt tiêu chuẩn.
Là một người mà có rất là nhiều những cái nghiên cứu cũng như là có những cái sự đóng góp rất là lớn trong cái việc là kiểm định giáo dục chuẩn ASEAN của Việt Nam.
Vậy thì bà thấy rằng là các cái nước trong nội khối ASEAN họ đánh giá về các cái chương trình của Việt Nam, chương trình giáo dục của Việt Nam như thế nào?
Nhìn chung ấy thì tôi cũng đã tham gia cái kiểm định đi các nước sang kiểm định tại Indonesia, Malaysia và Philippines, cũng đánh giá chuẩn ASEAN này.
Thì họ có những cái chương trình tốt hơn của ta. Thế nhưng ngược lại, có chương trình của họ thì cũng chỉ thậm chí là tương đương của ta đấy, có phần có những cái điểm mà chưa bằng của ta.
Thế cái riêng của ta mà nói thì khi trao đổi với các chuyên gia đánh giá ngoài của khối ASEAN thì cái họ nhận xét của ta là ta chỉ có mỗi một cái điều là về cơ sở vật chất của ta, các phòng ốc của ta, phòng thí nghiệm ấy, của ta thì không được bằng một số các trường đại học ở nước ngoài.
Không bằng thôi. Thế còn ngược lại, có những trường của Indonesia chẳng hạn, thì các cái phòng thí nghiệm hóa chất trường đại học ở nước ngoài không bằng của mình đâu.
Thế cho nên là đánh giá chung mà nói thì.
Ta có chương trình là hơn họ, nhưng có chương trình của ta thì chưa bằng của họ.
Thưa bà là vậy thì đối với những cái chương trình như bà vừa chia sẻ thì có một số nước và có một số các cái hạng mục của các cái chương trình đó là chúng ta chưa bằng họ.
Vậy thì chúng ta cần phải có cái sự học hỏi những kinh nghiệm của họ như thế nào hay là học hỏi những cái mô hình triển khai của họ ra sao?
Tôi nghĩ là cái đầu tiên ấy mà ta cần học hỏi tức là cái hệ thống bố trí, hệ thống các phòng thí nghiệm và thực hành ở những cái tòa nhà nó gọi là đúng công năng. Ta đang do thiếu.
Về cơ sở vật chất, về phòng ốc, về khuôn viên, trên bố trí nó chưa được đúng chỗ và không đúng chuẩn quốc tế.
Và thậm chí là chưa đạt tiêu chuẩn của Việt Nam trong vấn đề bố trí các phòng ốc về thí nghiệm, thực hành.
Đấy người ta cần học đầu tiên.
Thế cái thứ hai nữa là vấn đề quản trị.
Quản trị đại học, trong đó việc quản trị con người như thế nào, quản trị chương trình, điều hành chương trình ra sao.
Đấy, người ta cũng cần học của phía các bạn. Chúng ta một nước có.
Số lượng chương trình đào tạo mà đăng ký kiểm định và đạt chuẩn đó là nhiều.
Có những nước thì chưa kiểm định chương trình nào cả.
Có những nước thì kiểm định rồi.
Nhưng tổng số cộng lại thì có nước bằng của chúng ta, có nước còn ít hơn của chúng ta.
Và từ ngày mà bắt đầu mở cửa rộng hơn thì số lượng các trường đăng ký kiểm chương trình tăng lên.
vì vậy nó tăng lên rất nhanh chóng trong những năm mười năm mười sáu
Thì chúng ta đạt được là bây giờ 57 chương trình.
Và có hai chương trình nữa thì cũng đã vừa đánh giá xong.
Và đang chờ cái kết quả.
Như phần phóng sự vừa rồi của chúng tôi thì có đề cập rằng.
Đa số các cái trường tham gia vào cái chương trình kiểm định này đều là các cái trường nằm ở top trên.
Thưa bà, tại sao lại thế ạ?
Hầu như là bởi lý do tôi nói là.
ASEAN, cái khối ASEAN, cái triển lãm khối ASEAN.
Khi mà họ nhận một cái đăng ký là xin được kiểm định chất lượng.
Ngành nước ngoài theo cái chuẩn của ASEAN.
Thì họ xem cái bề dày của trường đã.
Và nó gọi là.
Mạng lưới các trường đại học tinh hoa trong các nước ASEAN.
Có nghĩa là thì không phải tất cả trường đều muốn đăng ký được.
Mỏi xét bề dày của trường.
Vì thế cho nên là những trường đại học mà đã đăng ký.
Của ta đăng ký kiểm định chương trình theo chuẩn ASEAN.
Là hầu như các trường đại học top trên.
Theo đề án của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thì đến hết năm 2017 này.
Chúng ta sẽ phải có ít nhất là 35% số trường tham gia vào chương trình kiểm định.
Vậy thì bà thấy là liệu chúng ta có thực hiện được đúng theo như đề án không ạ?
Cái kiểm chương trình cái bộ chia ra làm hai loại kiểm định.
Một là kiểm tra chất lượng chương trình đào tạo.
Và hai là chương trình cơ sở giáo dục.
Thì như chúng tôi nói lúc đầu ấy.
Ta đã có năm bảy chương trình rồi.
Được kiểm định, được đánh giá chất lượng theo chuẩn ASEAN.
Con số này thì nó nhỏ, nó khiêm tốn so với tổng số chương trình của ta.
Tuy nhiên, so với khối ASEAN của ta.
Thì ta là một trong những nước mà có số lượng chương trình đào tạo.
Đã được kiểm định và đã đạt chuẩn ASEAN.
Là cũng là lại.
Nhiều chứ không phải ít ạ.
Thế quay vào câu chuyện là.
Kiểm chất lượng theo trường đại học theo ASEAN.
Thì ta mới có, ta là có hai trường đăng ký.
Một trường đã đánh giá ngoài rồi.
Bước đầu năm nay thôi thí điểm.
Trong 6 trường mà dám đăng ký.
Ở nước ngoài theo chuẩn của ASEAN.
Thì ta là 2 trên 6.
Thật ra cũng là nhiều.
Thế và còn bộ có kế hoạch đã ban hành rồi.
Là cuối năm 2017.
Thì ta có dự kiến là.

Tổng số các trường đại học của Việt Nam.
Sẽ kiểm định chất lượng giáo dục.
Thì cái bộ chuẩn này.
Thì theo chúng tôi phân tích, đánh giá.
Thì nó giao thoa chuẩn.
Của Bộ chuẩn đánh giá chương trình đánh giá trường đại học.
Của ASEAN là tới 75%.
Thế và nếu như ta mà.
ba mươi năm trường này
Mà đều đạt cả.
Thì có nghĩa là ta cũng đạt chuẩn ASEAN. Vâng.
Thế nhưng mà kết quả ta chưa biết.
Bởi vì đăng ký kiểm định.
Black hole, black hole.
Vấn đề khác, hai nơi khác nhau hoàn toàn. Vâng.
Vậy thì để có thể đạt được.
Cái số 35% đó.
Theo bà chúng ta cần phải làm gì?
Muốn để đặt kiểm định thì phải mọi tầng lớp.
Trong nhà trường hay là có cái văn hóa chất lượng.
Từ đội ngũ cán bộ lãnh đạo.
Cho tới người nhân viên của nhà trường.
Thì phải có khóa tập huấn dành riêng.
Cho cán bộ lãnh đạo chủ chốt.
Cấp bán hiệu.
Thế đến cấp lãnh đạo của các phòng ban.
Của các khoa.
Sau đó lại tập huấn cho giảng viên.
Và đồng thời tập huấn cho.
Cán bộ chuyên trách đảm bảo chất lượng. Vậy thì.
Bà có những cái đánh giá như thế nào?
Về các cái chương trình đã được kiểm định.
Trình độ các em là kỹ năng.
Không những là kỹ năng.
Kỹ năng cứng từ chuyên môn, kỹ năng mềm.
Rất tốt thì xin được làm được.
Và đồng thời cái thu nhập khá cao.
Thì đấy là cái mà ta thấy tác động rất tốt.
Và từ đó nhà trường được hưởng lợi.
Là gì? Lợi cái nào?
Số lượng sinh viên.
Số lượng người học đăng ký vào.
Cái chương trình này nhiều hơn.
Nhiều hơn rất nhiều. Và chính nhiều hơn đó.
thì nó quay ngược lại là cái sự tái đầu tư
Tái đầu tư.
Để mà nâng cấp.
Cơ sở vật chất cũng như các thiết bị.
Và đào tạo bồi dưỡng cho giảng viên.
Là tốt hơn lên.
Vâng, như những chia sẻ vừa rồi của bà thì có thể thấy được.
Rằng là đối với các cái trường mà đã kiểm định.
Chất lượng theo chuẩn ASEAN thì chúng ta có thể.
Thấy ngay được những cái tín hiệu tích cực.
Kể cả đối với trường cũng như là đối với.
Sinh viên khi ra trường.
Và chúng tôi cũng tin tưởng rằng là.
Trong thời gian tới sẽ có thêm.
Nhiều trường hơn nữa thực hiện cái chương trình.
Kiểm định chất lượng theo chuẩn ASEAN.
Để có thể thực hiện được tốt hơn.
Cái đề án của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Khi mà có tới 35%, ít nhất là 35%.
Số các cái trường sẽ kiểm định.
Theo chuẩn ASEAN trong năm 2017 này.
Một lần nữa xin được cảm ơn bà.
Đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Tới đây chương trình.
câu chuyện hội nhập của chúng tôi ngày hôm nay
Xin được tạm dừng. Cảm ơn sự quan tâm.
Theo dõi của quý vị và các bạn. Xin thân ái kính chào tạm biệt.